Hội nghị Quốc hội và các mục tiêu phát triển bền vững do Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội phối hợp với các cơ quan liên quan Liên Hợp Quốc, Liên minh Nghị viện Thế giới IPU tổ chức. Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng chủ trì các phiên họp.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị Quốc hội và các mục tiêu phát triển bền vững vào sáng ngày 17 tháng 12, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, đánh giá hội nghị là sự kiện rất quan trọng, có ý nghĩa.
Thể hiện sinh động sự quan tâm của Quốc hội Việt Nam, nghị viện các nước, các tổ chức quốc tế trong việc thúc đẩy thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Đặc biệt chú trọng phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo để thu hẹp khoảng cách phát triển giữa các vùng miền.
Tạo bình đẳng về cơ hội và có sự hỗ trợ cần thiết đối với phụ nữ, trẻ em và các đối tượng dễ bị tổn thương trên tinh thần không ai bị bỏ lại phía sau.
Buổi chiều cùng ngày, dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Hội nghị tiếp tục họp phiên thứ hai, giới thiệu bộ công cụ tự đánh giá của Nghị viện về các mục tiêu phát triển bền vững và kinh nghiệm quốc tế.
Theo đó, các đại biểu đã được nghe chuyên gia Liên minh Nghị viện Thế giới IPU giới thiệu bộ công cụ và ý nghĩa của nó đối với Việt Nam.
Đồng thời các đại diện của Nghị viện Sri Lanka, Indonesia cũng chia sẻ kinh nghiệm của nghị viện các nước về thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Trong ngày mai ngày 18 tháng 12, Quốc hội tiếp tục họp các phiên còn lại, gồm nhận định những thách thức đối với Việt Nam trong thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững và các khuyến nghị giải pháp, các hoạt động tiếp tục triển khai trong thời gian tới.